Thưa quý vị, 21 năm tù là bản án vừa được tuyên cho cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức, ông Nguyễn Minh Quân.
Và sau 4 ngày xét hỏi nghị án vào trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án Quân và các đồng phạm.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Minh Quân là chủ mưu và cầm đầu vụ án. Hành vi của các bị cáo trong vụ án là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn cho nhà nước.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Quân 16 năm tù về tội tham ô tài sản, 5 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt cho bị cáo Quân là 16 năm tù về tội tham mô tài sản, 5 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng cộng 21 năm tù, cấm đảm nhiệm chức vụ liên quan đấu thầu.
Trong 3 năm sau khi chấp hành án. Bị cáo Nguyễn Văn Lợi 12 năm tù về tội tham mô tài sản, 3 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội là 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Trần Ngọc Diễm là 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Các bị cáo còn lại cũng bị lĩnh các bức án từ 3 năm tới 3 năm 6 tháng tù.
Về dân sự, buộc bị cáo Nguyễn Minh Quân bồi thường trên 102 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc nộp lại số tiền đã nhận của các bị cáo.
Vào thời điểm cuối năm, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện và bắt giữ những vụ vận chuyển.
Mua bán pháo nổ.
Vận chuyển trái phép 60 kg pháo hoa nổ cất giấu trong thùng tự chế trên xe.
Võ Trọng Dũng chú tại Nghệ An vừa bị bắt giữ tại xã Kim Sơn 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Võ Trọng Dũng khai nhận đã mua số pháo hoa nổ.
Tại chợ Lắc Sao của Lào với giá là 10 triệu đồng để đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Cùng với hành vi tàng trữ và mua bán trái phép pháo hoa nổ các loại.
Đối tượng Đỗ Thanh Bình chú huyện Long Điền.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị bắt quả tang cùng tang vật là 13 kg.
Qua truy xét nhanh đối tượng Bình, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ.
Tại nhà đối tượng Lê Thị Như Quỳnh tại huyện Long Biên là đối tượng bán pháo cho Đỗ Thành Bình.
Sáu hộp pháo dây và ba hộp pháo hoa nổ có trọng lượng khoảng 17 kg.
Tổng số tăng vật thu giữ là khoảng 30 kg pháo các loại.
Trong những ngày gần đây, thông tin về một loại kẹo không rõ.
Nguồn gốc được bày bán ở khu vực cổng trường của học sinh nhiều tỉnh thành như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Nội.
Đã khiến cho nhiều học sinh tò mò muốn ăn thử và có dấu hiệu ngộ độc nhẹ.
Sự việc này đã gây hoang mang trong dư luận và dấy lên những lo ngại từ việc mua bán các loại thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc ở nơi tập trung đông học sinh, ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Đây là gói kẹo được hai học sinh trường tiểu học Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Sử dụng trước khi vào giờ học cách đây 2 tuần.
Ngay sau khi ăn một thời gian ngắn.
Các học sinh này đã xuất hiện dấu hiệu bất thường về sức khỏe và được đưa vào phòng y tế. Khi mà các em lên phòng y tế thì cô y tế cũng có hỏi các em cái thông tin là em dùng cái quà vặt gì, thì cũng tiện là các em có hai cái vỏ kẹo ở trong túi. Thì nó cũng trùng hợp với lại cái thông tin mà nó đang nổ ở trên thị trường.
Công an thành phố Lạng Sơn đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Rà soát tất cả các cửa hàng bán đồ tạp hóa ở cổng trường học.
Thu giữ một số lượng lớn các loại kẹo do nước ngoài sản xuất.
Không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Trước những thông tin do phụ huynh học sinh cung cấp về loại kẹo lạ.
Gây những biểu hiện bất thường về sức khỏe, nghi ngờ có chất ma túy.
Công an thành phố đã tiến hành các biện pháp xác minh làm rõ.
Công an thành phố Lạng Sơn cũng đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Và lãnh đạo công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã chỉ đạo công an thành phố.
Là khẩn trương truy xét làm rõ, giám định xem là thực tế các loại kẹo này như nào.
Cái kết quả trả lời của Cục Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an.
Giám định các chất kẹo loại kẹo này.
Thì khẳng định là trong các cái chất kẹo, các cái loại kẹo thu giữ này là không có ma túy.
Theo thông tin từ các cơ quan chức năng.
Hiện các loại kẹo không rõ nguồn gốc này đã xuất hiện tại một số quận của thành phố Hà Nội.
Đã có nhiều học sinh mua và chia nhau ăn.
Sau đó cũng có dấu hiệu đau đầu, buồn nôn.
Nhiều thầy cô giáo cũng lo lắng trước tình trạng thực phẩm nguy hại len lỏi vào trường học.
Gây ảnh hưởng tới tâm lý nhà trường.
Tôi đã phối hợp với lực lượng công an khu vực, thị trường.
Để đảm bảo rằng không các hàng rong ở bên ngoài cổng trường sẽ được kiểm tra.
Đặc biệt là trong các giờ đầu giờ sáng, giờ ra chơi và cuối giờ chiều tan học.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng đã cho 100% phụ huynh học sinh của nhà trường.
Ký bản cam kết thực hiện việc thực hiện tốt nề nếp của trường học.
Hiện nay, hầu hết các trường học đã đồng loạt ra khuyến cáo đối với phụ huynh học sinh.
Tuyệt đối không mua sử dụng loại kẹo không rõ nguồn gốc.
Đồng thời tăng cường quản lý, giám sát học sinh trong vấn đề đảm bảo an toàn thực phẩm trường học. Nhà trường đã rất là chú trọng về vấn đề an toàn thực phẩm và cái việc đó thì nhà trường đã.
Ngay từ những ngày đầu tiên, vì dù gì tiểu học chúng tôi cũng là trường bán trú mà bữa ăn hàng ngày của các cháu chúng tôi cũng rất là để ý, và chúng tôi luôn có một đội ngũ thanh tra cũng như là giáo viên chủ nhiệm và ban phụ huynh, phụ huynh các lớp để đi kiểm tra hàng ngày. Đó là đầu tiên là về ăn uống thực phẩm của nhà trường, chuẩn bị cho các cháu cả bữa sáng. Nắm bắt được tâm lý của lứa tuổi học sinh, các đối tượng kinh doanh đã đưa ra thị trường.
Nhiều loại thực phẩm không nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ như bánh kẹo, sữa và nước uống hoa quả.
Có màu sắc hình thù hấp dẫn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo việc sử dụng thực phẩm không an toàn có thể gây ra các triệu chứng.
Cấp tính tức thời như đau bụng, tiêu chảy, rối loạn tiêu hóa, ngộ độc thực phẩm.
Về lâu dài sẽ làm ảnh hưởng tới quá trình chuyển hóa trong cơ thể.
Và dễ gây ra các bệnh về tim mạch, đái tháo đường, béo phì.
Trong khi đó tại Hà Nội, liên quan đến vụ học sinh bị đau bụng sau khi ăn kẹo lạ.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có văn bản gửi các phòng giáo dục và đào tạo.
Các quận, huyện, thị xã, giám đốc trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Hiệu trưởng các trường học thuộc sở về việc tăng cường công tác bảo đảm an toàn trường học.
Cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh chủ động phát hiện các cơ sở quanh khu vực.
Cổng trường kinh doanh thực phẩm không rõ nguồn gốc và báo cáo cho chính quyền địa phương.
Chuyển sang những thông tin khác, cuối năm nhu cầu tìm việc làm thường gia tăng.
Và lợi dụng vào điều này, nhiều đối tượng lừa đảo đã mạo danh thương hiệu lớn uy tín.
Để tuyển dụng lao động làm cộng tác viên hoặc là làm thời vụ.
Sau đó lừa tiền của người ứng tuyển.
Thời gian gần đây, một số doanh nghiệp lớn hoặc công ty du lịch uy tín ở Nha Trang.
Đã bị mạo danh để tuyển dụng lao động dịp cuối năm.
Thủ đoạn mạo danh này ngày càng tinh vi khi đối tượng lừa đảo tạo lập các tài khoản mạng xã hội.
Trang web dùng đến hơn 90% của công ty uy tín, sử dụng trái phép thông tin, hình ảnh, logo.
Nhằm đánh lừa, sau đó đối tượng đăng thông tin tuyển dụng và thu phí tuyển dụng của ứng viên.
Theo khuyến cáo thì người dân cần hết sức cẩn trọng vì không có việc thu phí ứng tuyển.
Nên kiểm tra lại thông tin về doanh nghiệp trên các kênh chính thống.
Và nếu có nhu cầu làm việc chính thức thì nên đến phỏng vấn trực tiếp tại doanh nghiệp tuyển dụng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện về tăng cường công tác quản lý.
Sử dụng hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu.
Trong công điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Tài chính chỉ đạo quyết liệt cơ quan thuế các cấp.
Tiếp tục đẩy mạnh và đa dạng hóa các biện pháp, giải pháp tuyên truyền đến người nộp thuế.
Các cửa hàng doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, quy định về phát hành hóa đơn điện tử.
Theo từng lần bán hàng tại Nghị định 123/2020 của Chính phủ.
Bộ Tài chính cũng yêu cầu phối hợp với Bộ Công Thương, các bộ ngành địa phương.
Triển khai ngay các giải pháp quyết liệt yêu cầu các đơn vị kinh doanh xăng dầu.
Lập hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
và kết nối dữ liệu với các cơ quan thuế theo quy định, hoàn thành trong tháng 12.
Sau 22 tháng nâng cấp mở rộng, cảng hàng không Điện Biên đã chính thức khai thác thương mại trở lại.
Kỳ vọng sẽ tạo động lực tăng trưởng kinh tế xã hội cho tỉnh Điện Biên nói riêng.
Và cả khu vực Tây Bắc nói chung.
Đây cũng là công trình đặc biệt chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Từ 10 giờ cho đến 12 giờ sáng ngày hôm nay, lần lượt hai chiếc máy bay Airbus A.
Mang số hiệu VN 1802 và VG 298 đã hạ cánh xuống cảng hàng không Điện Biên.
Đánh dấu liên tiếp các chuyến bay thương mại được khai thác ngay sau khi cảng hàng không này.
Hoàn thành nâng cấp mở rộng.
Công suất khai thác của cảng hàng không Điện Biên cũng được nâng lên trên 500.000 hành khách một năm.
Cảng hàng không Điện Biên được xem là mắt xích quan trọng trên bản đồ.
Thu hút đầu tư trong và ngoài nước cho cả vùng Tây Bắc.
Đến năm 2025, kỳ vọng sẽ giúp địa phương nâng khả năng huy động tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Thêm khoảng 15.000 tỷ đồng, thu ngân sách nhà nước tăng thêm ít nhất 170 tỷ đồng.
Và góp phần tạo thêm việc làm trực tiếp cho khoảng 8.000 lao động.
Thống kê của Tổ chức Du lịch Thế giới, mỗi khách du lịch chi trung bình 1/3 tổng chi phí.
Của chuyến đi cho các hoạt động liên quan đến ẩm thực.
Và điều này chứng tỏ là đối với du khách, ẩm thực không đơn thuần là việc ăn uống.
Mà còn là sự khám phá trải nghiệm những nét văn hóa đặc trưng của một vùng miền quốc gia.
Tại Hà Nội đang diễn ra lễ hội văn hóa ẩm thực Hà Nội 2023.
Và đây là cơ hội vàng để quảng bá văn hóa của mảnh đất thủ đô, thu hút khách du lịch.
Gần 80 gian hàng của lễ hội ẩm thực chia thành ba khu vực.
Nhằm giới thiệu, trưng bày các món ăn đặc sắc đã thu hút rất nhiều khách ghé thăm.
Đa dạng các món ăn và các sản phẩm.
Tiêu biểu làng nghề truyền thống của Hà Nội được đưa vào không gian văn hóa ẩm thực Hà Nội 2023. Không khí và không gian của ngày hôm nay rất là vui, đông, từ sáng sớm đã rất là đông người đến rồi.
Tại lễ hội văn hóa ẩm thực Hà Nội 2023 còn có góp mặt của nhiều địa phương khác ở trong nước và quốc tế.
Với chủ đề Giao lưu văn hóa ẩm thực Hà Nội với bạn bè quốc tế.
Lễ hội là dịp giới thiệu, quảng bá hình ảnh Hà Nội là điểm đến du lịch, văn hóa, ẩm thực đặc sắc.
Cũng là dịp để thủ đô Hà Nội thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị.
Và hợp tác toàn diện giữa nhân dân Việt Nam với cả bạn bè quốc tế.
Tôi là rất cũng là rất là tự hào và đã được mang sản phẩm cốm của nhà mình và của làng nghề ra đây giới thiệu đến bà con.
Tôi cũng mong là làm sao Sở Văn hóa liên tục tổ chức các sự kiện như thế này.
Để quảng bá giới thiệu đến các sản phẩm của làng nghề và các đặc sản của nhà tôi.
Đến với mọi người để lan tỏa cái sản phẩm cốm truyền thống này đến tất cả bà con.
Từ đầu năm 2023 đến nay, thành phố Hà Nội đã tổ chức hơn 2.000 sự kiện, hoạt động văn hóa.
đón khoảng hai người
24 triệu lượt khách du lịch, đóng góp tích cực vào tăng trưởng kinh tế thủ đô.
Từ đó tạo nền tảng vững chắc, động lực quan trọng thúc đẩy phát triển thành phố sáng tạo.
Quảng bá và nâng cao vị thế, hình ảnh thủ đô an toàn, thân thiện, hấp dẫn.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những nội dung đáng chú ý sẽ có trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế.
Sau Vietcombank, hai ngân hàng quốc doanh khác là BIDV và Vietinbank.
Cũng sắp phát hành hàng trăm triệu cổ phiếu chia cổ tức để tăng vốn.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV vừa chốt ngày hưởng quyền nhận cổ tức vào 29 tháng 11.
Theo đó, cổ đông nắm giữ 100 cổ phiếu BID sẽ nhận được 12 cổ phiếu.
Sau đợt chia cổ tức, vốn điều lệ của BIDV sẽ tăng.
Từ 50.585 tỷ đồng lên 57.004 tỷ đồng.
Tương tự trong quý tư năm nay, Ngân hàng Công thương Vietinbank.
Có kế hoạch phát hành cổ phiếu trả cổ tức theo tỷ lệ 11.
Từ nguồn lợi nhuận còn lại sau thuế và sau trích các quỹ năm 2020.
Dự kiến vốn điều lệ của Vietinbank tăng từ hơn 48.000 tỷ đồng lên trên 53.700 tỷ đồng.
Với ngân hàng 100% vốn nhà nước còn lại là Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Giữa năm nay cũng được Quốc hội thông qua chủ trương bổ sung vốn điều lệ cho.
Giai đoạn 2021-2030 tối đa 17.100 tỷ đồng, tương ứng với phần lợi nhuận còn lại.
của nhà băng nộp ngân sách nhà nước trong ba năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi ba
Kế hoạch tăng vốn điều lệ cho Agribank sẽ được chia thành hai đợt.
Gồm khoảng 6.750 tỷ đồng bổ sung trong năm 2023 và 10.350 tỷ đồng trong năm 2024.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận và Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa.
Vừa có văn bản ký kết hợp tác.
Phát triển du lịch giữa hai tỉnh giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, hai tỉnh Ninh Thuận, Khánh Hòa sẽ liên kết hợp tác để phát huy thế mạnh.
Tiềm năng, tài nguyên du lịch, khai thác hợp lý các nguồn lực, giải quyết nhu cầu thực tiễn.
Tạo động lực mới cho sự phát triển du lịch bền vững của hai địa phương.
Đồng thời, hỗ trợ đẩy mạnh công tác xúc tiến, quảng bá, giới thiệu chung về tiềm năng du lịch.
Hình ảnh đất nước, con người, phong tục tập quán của từng địa phương đến với du khách trong và ngoài nước.
chương trình hợp tác phát triển du lịch giữa hai tỉnh ninh thuận khánh hòa giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Tập trung vào 5 lĩnh vực gồm quản lý nhà nước, phát triển sản phẩm du lịch, tuyên truyền, xúc tiến, quảng bá du lịch.
Kêu gọi đầu tư và bồi dưỡng, đào tạo nguồn nhân lực du lịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhấn mạnh cần nghiên cứu xây dựng kết nối tam giác du lịch Nha Trang, Ninh Thuận, Lâm Đồng.
Trong thời gian tới, nhằm phát huy hiệu quả liên kết vùng theo định hướng chỉ đạo của chính phủ.
Của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, Ủy ban Nhân dân các tỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Phú Quốc sẽ kiện toàn tổ kiểm tra liên ngành, giám sát kiểm soát chất lượng.
Và giá cả dịch vụ du lịch Phú Quốc nhằm bình ổn giá cả.
Theo đó, tổ kiểm tra liên ngành sẽ có nhiệm vụ kiểm tra, kiểm soát về giá thành, chất lượng dịch vụ.
Chất lượng hướng dẫn viên, các phương tiện vận tải du khách, cano, taxi, tàu thuyền du lịch.
Tổ kiểm tra liên ngành sẽ do Phòng Kinh tế thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc chủ trì.
Là sự phối hợp giữa Ban chỉ đạo 389 thành phố và đội kiểm tra liên ngành du lịch, Phòng Văn hóa và Thông tin.
Du khách gặp tình trạng bán không đúng giá có thể gọi phản ánh qua đường dây nóng được đăng trên cổng thông tin.
Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc để được hỗ trợ kịp thời.
Cũng trong kế hoạch triển khai chuỗi hoạt động kích cầu du lịch Phú Quốc.
Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc ban hành nhiều hoạt động, nội dung.
Thành phố cũng yêu cầu Phòng Văn hóa Thông tin và Doanh nghiệp tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật về kinh doanh du lịch đến các đơn vị lưu trú, dịch vụ, vận tải.
Nhằm đảm bảo dịch vụ và sự an toàn cho du khách.
Động thái này của thành phố Phú Quốc thể hiện quyết tâm lấy lại vị thế du lịch thành phố trong mắt du khách.
Vừa qua, thành phố Vũng Tàu thống nhất với khách sạn Imperial.
Chọn vị trí khu đất phía biển cuối đường Lê Hồng Phong nối dài làm khu ẩm thực đường phố bãi sau.
Đây là một trong những việc làm thể hiện quyết tâm của lãnh đạo thành phố Vũng Tàu.
Nhằm tạo thêm các sản phẩm du lịch thu hút du khách, thắp sáng khu vực biển bãi sau.
Tại phần đất đã thu hồi từ các doanh nghiệp thuê đất trước đây.
Trong thời gian chờ đấu giá để triển khai quy hoạch lập dự án mới cho toàn khu vực bãi sau.
Dự kiến đến khoảng tháng 10 năm 2024.
Phố Vũng Tàu dự kiến khu ẩm thực này sẽ được đưa vào hoạt động dịp cuối năm 2024.
Hoặc đúng dịp Tết Nguyên đáng.
Chủ đầu tư cũng đã có góp ý chung bên cạnh lắp đặt hệ thống đèn chiếu sáng toàn khu vực.
Thì cây phi lao phía hàng rào cũ của phần đất đã thu hộ chỉ cần cắt tỉa, không cần chặt hết.
Điều này giúp thông thoáng, không che chắn tầm nhìn, thân thiện và mở để thu hút du khách.
Qua đó cũng góp phần giữ gìn môi trường sạch đẹp và an ninh trật tự quanh khu vực.
Theo đề xuất, khu ẩm thực đường phố sẽ được đặt tại khu đất cuối đường Lê Hồng Phong nối dài ra phía biển.
Gần đối diện khu vui chơi Thỏ Trắng, diện tích khoảng từ 8.000 đến 10.000 m hai.
Phong cách trang trí của khu ẩm thực phù hợp với không gian ngoài trời biển hiện đại, tạo ấn tượng rất riêng.
Kéo dài qua đường sách Vũng Tàu ra phía biển bãi trước.
Thưa quý vị, hiện nay tại nhiều chợ ở thành phố Hồ Chí Minh gần như có chung tình trạng.
Người dân hạn chế chi tiêu mua sắm, ế ẩm kéo dài khiến cho nhiều tiểu thương kinh doanh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh gặp khó.
Ở nhiều chợ, người bán phải đóng sạp trong thời gian dài.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo ghi nhận thực tế, do nhu cầu tiêu dùng giảm khiến không khí mua sắm tại nhiều chợ kém sôi động.
Cụ thể tại chợ Tân Định, quận 1, chợ Bà Chiểu, quận Bình Thạnh, chỉ mới gần 11 giờ.
Không khí ảm đạm trầm lắng bao trùm chợ.
Chị Trần Thị Tuyết ở quận Bình Thạnh đang chọn mua quần áo ở chợ Tân Định cho biết.
Hiện nay với nhiều sản phẩm tiêu dùng khác như dầu ăn, nước mắm, đường, bún, mì, giá đang có xu hướng tăng.
Nên việc mua sắm được gia đình tính toán kỹ hơn, chi tiêu tiết kiệm hơn mọi khi.
Do thu nhập của gia đình gần đây cũng giảm hơn trước, nên ưu tiên chọn những sản phẩm cần thiết.
Các sản phẩm có giá tốt chứ không còn mạnh tay, thấy thích là mua như trước.
Đó là tâm lý chung của các chị em nội trợ hiện nay.
Như một năm vậy, hồi đó một năm thì đi 5-7 lần, giờ năm giỏi đi 2 lần, 2 lần sắm quần áo thôi.
Để tiết kiệm còn ăn uống nữa.
Thì kinh tế mình nó cũng bị eo hẹp á, làm giờ cũng vất vả lắm, lương thì nó ít mà chi tiêu thì nó nhiều.
Lúc này kinh tế nó khó khăn, thành ra mình phải gói ghém lại, coi như là giảm chi tiêu lại.
Thay vì hồi xưa đó thì mình đi chợ, ví dụ như nhà mình ba người, mình đi chợ một ngày trung bình chừng 150.
Thì bây giờ mình đi chừng trăm thôi.
Nhu cầu tiêu dùng giảm khiến không khí mua sắm tại nhiều chợ kém sôi động.
Tình trạng chung ở các chợ hiện nay, không khí không còn nhộn nhịp như trước.
Khu vực bán hàng tươi sống thịt cá, rau thì còn có đông người qua lại mua hàng hơn một chút.
Còn các khu vực bán quần áo, hàng khô thì chỉ lác đác vài người, vắng vẻ.
Cô Trần Thị Dung, chuyên bán các sản phẩm từ dừa tươi ở chợ Tân Định, bán hàng ở chợ gần 20 năm cho biết.
Từ lúc dịch tới giờ, khách mua giảm rất nhiều, hơn một nửa, và chợ ngày càng vắng.
Chị Thúy Loan bán nhang đèn, vàng mã lâu năm ở chợ cũng than thở, khách mua rất chậm.
Do bán ở chợ đã lâu nên vẫn bám trụ ngày nào hay ngày ấy.
Không chỉ các quầy hàng ế ẩm mà số lượng sạp đóng cửa cũng tăng rải rác khắp các ngành hàng.
Điển hình như chợ Bà Chiểu, số lượng sạp đóng cửa chiếm khoảng 30% toàn chợ.
Nhưng mà thua hồi xưa nhiều. Tại khách bây giờ làm như người ta không có muốn đi chợ sao một tuần người ta đi có ngày hai ngày à. Tại vì khách trước quen cô họ nói á, tuần họ đi có ngày hai ngày. Với lại bây giờ làm ăn tiền khó khăn, con nó nghỉ việc rồi, mấy bạn nói vậy đó, thành ra nó thất nghiệp nhiều lắm, thành ra không có buôn bán như hồi xưa được.
Ví dụ hồi xưa bán 10 phần, bây giờ còn chừng phân nửa.
Thí dụ ngoài đó là người ta bán tới chiều chiều, giờ tới nhiều khi 9, 10 giờ vắng khách người ta về.
Có khi 11 giờ, 12 giờ chúng ta về mất tiêu rồi.
Cái chợ không ai đi hết rồi, ngồi hoài cũng vậy.
Ví dụ như hồi đó bán 10 người, giờ dần 5 người, nó xuống như vậy á.
Khách thì cũng nhiều khách, ví dụ mà khi mua nhiều bây giờ mua giảm lại, khi mua hai ba bó giờ mua một bó.
Cũng số lượng khách đó nhưng mà họ mua giảm bớt lại.
Có lời được nhiêu mà phải đóng tiền cho.
Tiền nào qua chi, môn bài, rồi thuế các mặt á.
Em ra tới tháng tính ra không còn lời bao nhiêu.
Nhưng mà vẫn phải duy trì để cho nó hết năm nay coi sao.
Ghi nhận tại chợ Bến Thành, quận 1, khu chợ ở trung tâm thành phố, tập trung nhiều là khách du lịch.
Dù thời gian gần đây, khách du lịch đang tăng dần với hiện bình quân 5.000 đến 6.000 khách một ngày.
Nhưng so với các năm trước, lượng khách này chỉ bằng 60 đến.
Ngoài lượng khách giảm, giá trị đơn hàng cũng giảm mạnh do khách đi nhiều nhưng mua ít.
Dù sức mua cuối năm thường tăng, nhưng với tình cảnh của các chợ hiện nay.
Nhiều người bán cũng không kỳ vọng.
Và việc cần áp dụng sự đổi mới trong kích cầu để thu hút khách, phát triển hơn trong kinh doanh.
Là điều mà ban quản lý các chợ cũng như tiểu thương cần quan tâm chú trọng hiện nay.
Những nội dung trong Kinh tế phương Nam cũng đã kết thúc.
Kinh tế và tiêu dùng.